Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng đã tiếp xúc cử tri tại điểm quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Để báo cáo kết quả kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 và hoạt động của đoàn tại kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Quốc hội đã xem xét thông qua ba luật gồm luật tín ngưỡng tôn giáo, luật đấu giá tài sản, luật sửa đổi.
Quốc hội cũng đã xem xét cho ý kiến đối với 12 dự án luật khác.
Đây là những dự án luật được nhiều cử tri đề nghị xem xét ban hành mới hoặc sửa đổi, bổ sung nhằm khắc phục những hạn chế, yếu kém và bất cập hiện nay.
Đặc biệt là trong lĩnh vực quy hoạch, đường sắt, thủy lợi, du lịch, quản lý và sử dụng tài sản nhà nước, quản lý ngoại thương, chuyển giao công nghệ.
Các ý kiến của các đại biểu Quốc hội tại kỳ họp này sẽ là cơ sở cho việc tiếp thu chỉnh lý, hoàn thiện các dự án luật, trình Quốc hội xem xét thông qua kỳ họp sau.
Về chất vấn, đã hơn 2.400 ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân cả nước gửi tới Quốc hội.
Phiếu chất vấn với 100 câu hỏi của đại biểu Quốc hội gửi đến Thủ tướng Chính phủ, các bộ trưởng, trưởng ngành.
Đây là kỳ họp đầu tiên của Quốc hội khóa 14 tổ chức chất vấn và trả lời chất vấn.
Qua hoạt động chất vấn tại kỳ họp này cho thấy, những nhóm vấn đề được Quốc hội lựa chọn là xác đáng, phù hợp với thực tế, được cử tri, dư luận xã hội cả nước quan tâm, đánh giá cao.
Có hơn 30 lượt đại biểu đặt câu hỏi chất vấn đối với Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có báo cáo giải trình một số vấn đề về đẩy nhanh tăng trưởng kinh tế gắn với cơ cấu lại nền kinh tế.
Vấn đề nợ công, tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước, về an toàn thực phẩm, về công tác đối ngoại và hội nhập quốc tế, công tác phòng chống tham nhũng lãng phí.
Thủ tướng Chính phủ đã thẳng thắn trả lời và làm rõ trách nhiệm của Chính phủ, cá nhân Thủ tướng Chính phủ trong việc kế thừa và tiếp tục tập trung chỉ đạo khắc phục những tồn tại, hạn chế, nâng cao hiệu lực, hiệu quả điều hành, tăng cường kỷ luật, kỷ cương, tạo sự chuyển biến trong thời gian tới.